Thưởng thức một số làn điệu dân ca đặc sắc của bà con nơi đây. Là một trong 5 dân tộc thiểu số có số dân dưới 1.000 người, dân tộc Si La cư trú chủ yếu ở huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên và huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Do số dân ít nên dân tộc Sila được xếp vào diện cần được bảo tồn nòi giống và có nguy cơ mai một bản sắc văn hóa truyền thống.
Mặc dù vậy, đến với bản làng của người Si La mới thấy bà con nơi đây có đời sống sinh hoạt văn hóa tinh thần vô cùng phong phú và đặc sắc.
Mang đặc trưng riêng.
Không mạnh mẽ như dân ca của người Khơ Mú, không rộn ràng như dân ca người Mông, không ngân nga như dân ca Thái.
Làn điệu dân ca của dân tộc Sila mang trong đó sắc thái dịu dàng, da diết mà cuốn hút người nghe.
Tiếng hát Sila cùng những điệu múa rộn ràng, uyển chuyển đã làm say đắm lòng người từ khi nào cũng không ai biết nữa.
Chỉ biết những làn điệu dân ca.
Dân vũ độc đáo ấy mang trong mình hồn thiêng của dân tộc để mãi ngân vang, tỏa sáng nơi sâu thẳm đại ngàn.
Dân ca Sila đã có từ rất lâu rồi, thời gian nào tôi cũng không biết nữa.
Chỉ biết rằng từ thời.
Ông bà cha mẹ đã có rồi, dạy lại cho tôi thôi.
Những bài hát thường nói về lao động sản xuất, đặc biệt là những lúc đi làm nương, những lúc nông nhàn, trăng sáng, thường hát những bài dân ca ấy.
Người Sila rất yêu ca hát.
Lời ca tiếng hát là một món ăn tinh thần không thể thiếu được trong cuộc sống hàng ngày của họ.
Điều này có thể chứng minh bằng sự phong phú về các hình thức hát.
Sự đa dạng về thể loại dân ca.
Mọi đối tượng có thể tham gia hát, từ thanh niên nam nữ, có hát giao duyên, đối đáp, hát gọi bạn, hát rủ nhau đi làm nương, đi chợ, đi chơi.
Cho tới các bậc trung niên, hát mừng bạn tới nhà, hát tâm sự, hát mừng nhà mới.
Hay các bậc cao niên đều tham gia sinh hoạt hát dân ca đối đáp hàng ngày.
Người Sila gọi hát là cú.
Các bài dân ca chủ yếu do người hát tự ứng tác, đặt lời trên nền của các giai điệu truyền thống.
Tùy theo đối tượng tham gia, môi trường, khung cảnh ca hát mà người ta có những giai điệu và cách đặt lời khác nhau.
Căn cứ vào giai điệu và cách đặt lời ca mà người ta chia dân ca Sila thành ba thể loại chính là hát đồng dao, hát tâm sự nam nữ, hát kể khổ hay còn gọi là hát than thân.
căn cứ vào giai điệu môi trường khung cảnh ca hát tự ứng tác đặt lời trên nền của các giai điệu và cách đặt lời khác nhau
Đây là một bài hát truyền thống thuộc thể loại hát than thân của người Si La, thường được bà con hát vào mùa mưa lũ khi con sông Đà hung dữ chia cắt hai bờ sông. Lời bài hát với nội dung kêu gọi bạn bè giúp đỡ lương thực. Bây giờ, khi đã có con cầu bắc qua sông, bài hát này vẫn được gìn giữ để nhớ về.

Mỗi mùa rẫy đi qua, một mùa di chuyển lại đến và lại tới một vùng đất mới.
Sau này họ mới đến và ngụ cư tại xã Can Hồ, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Với những tiến bộ trong sản xuất đã giúp đời sống bà con được ổn định.
Vào những đêm trăng sáng, khi rảnh rỗi, các bà, các cô thường tập trung nhau lại, cùng nhau múa hát, cùng nhau giã gạo.
Đó cũng là cách để họ ôn lại quá khứ của dân tộc mình.